Lúc 14 h 30 phút ngày 29 tháng 8, sau gần 6 tiếng đồng hồ, lực lượng Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã vượt sóng gió tiếp cận và lai dắt tàu cá bị nạn cùng với 16 ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó, khi đang trên đường tránh chú bão, tàu cá mang số hiệu NA 95688 TS do ông Bùi Ngọc Kiên.
Sinh năm 1977, ở xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu làm thuyền trưởng, đang hoạt động tại khu vực biển Hà Tĩnh.
Thì bị hỏng máy do nước có nguy cơ bị chìm. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã cử lực lượng Hải đội 2.
Xuất kích cứu nạn, đến 14 giờ 30 phút tiếp cận được tàu cá, đồng thời lai dắt tàu cá về bờ an toàn.